Trường Đại học Y Hà Nội đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận hợp tác toàn diện giữa trường và các cơ sở thực hành.
Theo đó, Trường Đại học Y Hà Nội và các bệnh viện sẽ hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Tạo điều kiện học tập tốt nhất cho sinh viên, học viên phát triển chuyên môn.
Cho giảng viên của trường và cán bộ công nhân viên của bệnh viện thực hành.
Tại lễ ký kết lần này, Trường Đại học Y Hà Nội đã ký thỏa thuận hợp tác với 16 cơ sở thực hành.
Là các bệnh viện tuyến trung ương và các bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Việc tăng cường ký kết thỏa thuận hợp tác giữa trường và các cơ sở thực hành là tín hiệu tốt cho tương lai phát triển.
Góp phần nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực y tế trong sự nghiệp bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân.